Từ cuối tháng 9 cho đến thời điểm này, giá vé nội địa của các hãng hàng không đã tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Dù đây vốn được coi là giai đoạn thấp điểm trong năm, việc tăng vé khiến cho nhiều người phải thay đổi kế hoạch hoặc chuyển đổi phương tiện khác.
Anh Đặng Văn Truyền ở Hà Nội cho biết, trong cuối tháng 9 vừa qua, do chuyến công tác đột xuất nên anh phải vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm anh đặt vé là 3,2 triệu đồng, nhưng do bận việc nên anh chưa chuyển tiền thanh toán.
Chỉ đến sáng hôm sau, khi anh thanh toán giá vé đã tăng lên 4,3 triệu đồng trên một vé trên một lượt, khiến anh khá bất ngờ. Trước khi xem xét giá điều chỉnh thì chúng ta nên có một cái lộ trình nhất định để cho người sử dụng người ta biết được rằng là cái việc tăng giá đấy nó là theo lộ trình như thế nào, khoảng bao lâu, bao lâu và bao nhiêu. Thứ hai là có lẽ là chúng ta nên tách riêng cái phần khi mà phí tăng lên, phí về nhiên liệu tăng lên cũng như là phí về dịch vụ tăng lên thì chúng ta nên tách riêng với cái giá vé.
Mà người dân phải trả cho cái dịch vụ mà bay. Khi đó người ta sẽ dễ dàng để chi phí, người ta hiểu được rằng là cái số tiền mình bỏ ra nó có xứng đáng với cái việc mình đi hay không.
Không chỉ tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh có giá vé tăng hơn.
Theo tìm hiểu, nhiều tuyến bay nội địa của các hãng hàng không như Nội Bài Đà Nẵng, Hà Nội Huế và các tuyến ngược lại đều có giá cao hơn nhiều so với thông thường dù đang trong mùa thấp điểm.
Thời điểm này săn vé máy bay giá rẻ rất là khó.
Vì đa phần tất cả.
Vé đều rất là cao, nó là cái hạng phổ thông đơn thuần rồi chứ không phải là giá vé tiết kiệm nữa.
Kể cả từ Vietnam Airlines cho đến Jetstar hay là VJ thì đều tăng giá hết.
Việc săn vé máy bay giá rẻ bây giờ thì rất là khó.
Vé hiện tại của các hãng máy bay đang tăng cao, mình là người tiêu dùng thì tất nhiên là mình không thể can thiệp vào và mình vẫn phải chịu cái mức giá như thế.
Nhưng mà tất nhiên là mình sẽ cảm thấy không vui.
Nếu như mà khi mà giá vé tăng nhưng mà chất lượng dịch vụ vẫn giữ nguyên như vậy, thậm chí còn đi xuống.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, giai đoạn cuối tháng 9 đầu tháng 10 năm 2000.
Theo lịch khai thác của các hãng, trung bình có 47 chuyến trên một chiều trên một ngày, bằng 85,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Việc Vietjet Air và Jetstar Pacific giảm số chuyến đã khiến hệ số sử dụng ghế của các hãng hàng không còn lại.
Trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đều đạt xấp xỉ.
Nhiều hành khách phản ánh nếu thực chất là nhu cầu của người dân tăng thì giá vé tăng là hợp lý.
Còn thực tế đang là mùa thấp điểm mà giá vé lại tăng thì người dân đang phải chịu thiệt.